Thưa quý vị, thực hiện âm mưu diễn biến hòa bình, từ nhiều năm nay các lễ hội, ngày kỷ niệm của Việt Nam.
Luôn bị các thế lực thù địch công kích xuyên tạc từ đúng thành sai, từ tốt thành xấu.
Liên quan đến lễ tịch điền Đội Sơn tại xã Tiên Sơn, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Với sự tham dự, phát biểu và thực hiện nghi lễ của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc diễn ra mới đây.
Các trang mạng phản động liên tiếp đăng tải hình ảnh của lễ hội cùng những luận điệu xuyên tạc cho rằng.
Văn minh đi lùi, có vẻ như cách thức thực hiện nghi lễ đang phản ánh đúng sự lạc hậu cố hữu của nền nông nghiệp Việt Nam.
Con trâu đi trước, cái cày theo sau.
Thế giới đã bước vào giai đoạn phát triển 4.0, nhưng nền nông nghiệp Việt Nam vẫn cứ như lạc lõng ở thế kỷ 19.
Ẩn sau những luận điệu đó là âm mưu kích động chống phá có chủ đích của các thế lực thù địch, phản động.

Lễ tịch điền được coi như quốc lễ, là lễ hội xuống đồng lớn nhất vùng đồng bằng Bắc Bộ, mở đầu cho một mùa vụ mới, trở thành một nét sinh hoạt văn hóa quan trọng, một di sản văn hóa tinh thần mà các thế hệ người Việt Nam kế thừa và phát huy. Cái lịch sử trong.

điều kiến thức liên doanh của lễ thực hiện được coi như là âm mưu kích động chống phá có chủ đích của các thế lực thủ địch phản động
Trên cơ sở căn bản là nông nghiệp nên việc lưu giữ tái hiện lễ hội tịch điền là điều hoàn toàn bình thường.
Lễ hội truyền thống dân gian thì phải giữ được bản sắc văn hóa dân gian xưa.
Con trâu được sơn mình vốn là phong tục của lễ hội.
Theo đó, trước khi diễn ra lễ tịch điền, một cuộc thi vẽ trang trí được diễn ra.
Con trâu nào được vẽ đẹp nhất sẽ được đưa vào lễ hội đi cày.
Với người Việt Nam thì con trâu là đồ công nghiệp.
Con trâu gắn với đồng ruộng đã trở thành hình ảnh thân quen bao đời nay.
Việc sử dụng trâu trong lễ hội tịch điền cũng không đồng nghĩa với.
Hiện nay, nền nông nghiệp Việt Nam mãi mãi chỉ dựa vào sức trâu. Nông nghiệp Việt Nam hiện nay đã được cơ giới hóa rất nhiều, việc cày bừa chủ yếu bằng máy. Nhưng đã là lễ hội truyền thống thì phải dùng trâu mới tái hiện được nét.

Mà giữa hổ trâu lại có một cái tích là trí khôn của trâu làm cho hổ thành vằn.
Cho nên những người dân của Hà Nam năm nay.
Người ta mời Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc xuống, người ta để cho một con trâu đó. Tốt.
Thì khỏe mạnh, chứng tỏ cái nền nông nghiệp khỏe mạnh chứ không phải đâu.
Con trâu gầy gò có biếu thì lại hỏng.
Nếu cho bé tốt và trên hình vẽ chơi hình con hổ cũng là vui vẻ, văn nghệ.
Nhưng nhắc đến một trí khôn xưa của con trâu, trí khôn của con trâu.
Cũng là trí khôn của một nền nông nghiệp lúa nước mà người Việt Nam là sở hữu của rất nhiều nghìn năm nay.
Chúng ta đều biết rằng là đối với người Việt Nam thì con trâu là nó biểu trưng cho cái sự cần cù.
Cho sức khỏe, cho một cái niềm hy vọng của một cái nền nông nghiệp bội thu.
Con trâu nó gắn với mỗi gia đình, con trâu nó gắn với bản làng, con trâu nó gắn với xã hội.
Nó là một cái năm hứa hẹn của đất nước, một cái năm hứa hẹn dành những thành công mới của nền nông nghiệp Việt Nam.
Nói riêng, của nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Cũng như là trong cái tiến trình đổi mới hội nhập quốc tế của Việt Nam nói riêng.
Lễ tịch điền năm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc trong trang phục nhà nông xuống ruộng đi cày.
Cùng chú Châu đoạt giải trong cuộc thi hóa trang trước đó.
Hình ảnh trâu hóa hổ thực chất nhằm mục đích cầu chúc một năm mới Nhâm Dần.
Mưa thuận, gió hòa, một năm bội thu cho ngành nông nghiệp.
Nó phải trở về cái lịch sử năm xưa, cái hình tượng con trâu đi trước, cái cày theo sau.
Bây giờ để chứng tỏ rằng ông chủ tịch của đất nước này.
Nhà nước chế độ này.
Yêu mến, tôn trọng cái lịch sử của cha ông để lại là chúng ta lớn lên từ ruộng đất.
Ai ơi đất đất đất vàng.
Bao nhiêu tấc đất, tấc vàng bao nhiêu.
Phải cày ruộng, phải làm ra lúa để nuôi sống con người, để nuôi sống chính chúng ta.
Cho nên cái động tác tham gia tịch điền của vị chủ tịch nước.
Đấy là một cái tích cực mà chúng ta cần phải được trân trọng.
Lộ rõ bản chất xuyên tạc.
Tác giả các bài viết này bất chấp sự thật.
Không tìm hiểu văn hóa phong tục của Việt Nam.
Mà chỉ săm soi hình ảnh người đứng đầu đất nước đi cày trong lễ hội thực hiện đầu xuân. Việc bình luận về hình ảnh đi cày với con trâu được vẽ bằng gỗ cho thấy việc cố đấm ăn xôi của các đối tượng chống phá, xuyên tạc. Họ cố tình dùng những sự kiện mập mờ, thiếu thông tin, cắt xén, lắp ghép để.

Sự đánh tráo khái.

họ cố tình dùng những sự kiện mập ngờ

để đưa ra nhận định bình luận
Ta biết.

Cổ.

cho đến việc muốn trở lại

Nền văn minh rất nổi tiếng trên thế giới.
Khi ta đề cập đến.
Người ta vẫn nhắc đến cái xưa người ta.
Như chúng ta đi mỗi người thân trong gia đình.
Khi muốn nhắc đến chúng ta.
Cần phải học hành, cần phải phấn đấu.
Thì người ta vẫn không biết được.
Ông cha chúng ta là người con thắp hương.
Đi học lễ phép với thầy.
Tốt đẹp với bè bạn.
Thế chúng ta không thể không có vị kỹ sư được.
Cho nên cái cách nghĩ như vậy là không đúng.
Nói lại truyền thống xưa để soi sáng cho ngày nay.
Đó cũng là một cái truyền thống, là một thứ đạo của người Việt Nam đó.
Âm mưu đằng sau những cái luận điệu.
Xuyên tạc trên internet mạng xã hội của các đối tượng.
Đó là nhằm xuyên tạc công tác tổ chức lễ hội.
Xuyên tạc ý nghĩa nhân văn sâu sắc của lễ hội tịch điền Đội Sơn.
Bôi nhọ danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chính quyền tỉnh Hà Nam tham gia lễ hội.
Từ đó để hướng sự chỉ trích, công kích của dư luận.
Đối với Đảng, Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo.
Thưa quý vị, với góc nhìn phiến diện, thiếu hiểu biết về lễ tịch điền.
Càng khẳng định hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Không từ bất kỳ thủ đoạn nào.
Song những luận điệu xuyên tạc đó vẫn chỉ là các chiêu bài quen thuộc.
Nó không những không làm cho các giá trị văn hóa cao đẹp giảm đi.
Mà còn làm cho chúng ta thêm tự hào.
Về truyền thống dân tộc, tự hào về những thành tựu nỗ lực vươn lên.
Của nền nông nghiệp Việt Nam.
Năm 2021, mặc dù chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai, dịch bệnh.
Nông nghiệp Việt Nam cũng đã đạt được nhiều kết quả vượt bậc.
Khi nhiều mặt hàng nông sản được xuất khẩu sang nhiều thị trường khó tính.
Với chất lượng và giá cả cao hơn.
Các giống lúa của Việt Nam đạt chất lượng hàng đầu thế giới.
Xuất khẩu lúa gạo cũng nằm trong top đầu của thế giới.
Cả về số lượng và giá trị.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế của Việt Nam luôn thuộc top đầu thế giới.
Đứng thứ hai chỉ sau Trung Quốc.
Đà tăng trưởng này cũng giúp nền kinh tế sản sinh ra nhiều sản phẩm và việc làm hơn.
Với những yếu tố đó, chúng tôi nhận định Việt Nam là một trong số những nền kinh tế.
Mới nổi thành công nhất thế giới.
Đầu tiên là ngành nông nghiệp.
Trong giai đoạn các năm từ năm 1990 đến năm 2000.
Việt Nam đã chứng kiến một cuộc cách mạng trong ngành nông nghiệp.
Khi tốc độ tăng trưởng năng suất của ngành này gia tăng đáng kể.
Theo cấp số nhân.
Đây là điều rất quan trọng bởi phần lớn người lao động Việt Nam sống nhờ vào nghề nông.
Do đó, việc lĩnh vực nông sản và năng suất ngành nông nghiệp được cải thiện.
Sẽ tạo ra tác động tích cực đối với nền kinh tế.
Đồng thời đảm bảo vấn đề an ninh lương thực quốc gia.
Cùng nhìn lại chuỗi số liệu tăng trưởng GDP.
Tỷ lệ tăng sản phẩm nông nghiệp và kim ngạch xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Những năm đầu đổi mới đến nay cho thấy.
Nông nghiệp đã trở thành bệ đỡ của nền kinh tế.
Trước biến động khó lường của kinh tế toàn cầu.
Trong hơn 30 năm đổi mới.
Nông nghiệp Việt Nam luôn duy trì ở mức tăng trưởng trung bình khoảng 3,5.
một năm.
Mức cao ở khu vực châu Á nói chung và khu vực Đông Nam Á nói riêng.
nếu như năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
1986, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp chỉ đạt 486,2 triệu đô la Mỹ.
Năm 2000 đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ.
thì đến năm hai nghìn mười chín
Mười chín, kim ngạch xuất khẩu toàn ngành đã đạt 41,3 tỷ đô la Mỹ.
Thặng dư thương mại đạt 9,5.
Đến 1 tỷ.
Trong đó có 10 mặt hàng nông sản.
Kim ngạch xuất khẩu đạt từ 1 tỷ trở lên.
Nền nông nghiệp của nước ta vẫn luôn luôn phát triển theo chiều hướng tích cực.
Hình ảnh Chủ tịch nước xuống ruộng cày thực điền.
Chính là đại diện cho một nét đẹp văn hóa của dân tộc ta từ bao đời nay.
Sự tiến hóa của văn minh.
Chính là tiếp nhận những cái mới mẻ.
Tốt đẹp, có chọn lọc và giữ gìn truyền thống dân tộc.
Cho nên chẳng có nền văn minh nào đi lùi cả.
Mà chỉ có sự xuyên tạc lạc hậu.
Của những kẻ không muốn đất nước phát triển.
Không muốn đời sống của nhân dân được ấm no hạnh phúc mà thôi.
Thưa quý vị.
Việc ứng dụng công nghệ kỹ thuật và hiện đại hóa ngành nông nghiệp.
Cũng được đẩy mạnh hơn bao giờ hết.
Tầm nhìn đến năm
Việt Nam chúng ta sẽ trở thành nước có nền nông nghiệp hàng đầu thế giới.
Đó vừa là mục tiêu vừa là khát vọng của ngành nông nghiệp nước nhà.
Những luận điệu xuyên tạc mỗi khi chúng ta tổ chức sự kiện.
Đã trở thành bản chất của các thế lực thù địch phản động.
Những kẻ luôn tìm cách quay lưng lại với sự phát triển của đất nước.
Đi ngược lại lợi ích quốc gia, dân tộc và nhân dân.
Chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.